Vài ngày gần đây, kết quả quan trắc tại 35 trạm trên địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy chất lượng không khí giảm mạnh.
Cụ thể là chỉ số chất lượng không khí AQI chạm ngưỡng xấu và kém với hai màu hiển thị là đỏ và cam.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội, có 3 yếu tố chính gây ra hiện tượng chất lượng không khí kém là gồm các chất ô nhiễm phát sinh từ sinh hoạt hàng ngày.
Thứ hai là do ô nhiễm từ các vùng lân cận và thứ ba là do sự thay đổi của thời tiết.
Trong đó, sự thay đổi của thời tiết tác động rõ rệt nhất đến sự tăng giảm chất lượng không khí trong những ngày qua.
Trong tình trạng chất lượng không khí như hiện nay, những người bình thường bắt đầu cảm nhận được những tác động tới sức khỏe.
Vì vậy, Sở Tài nguyên và Môi trường khuyến cáo mọi người nên cảnh giác các hoạt động mạnh khi ở ngoài trời, tránh tập thể dục dài và nghỉ ngơi nhiều hơn trong nhà.
Người dân có thể thường xuyên theo dõi chất lượng không khí tại cổng thông tin quan trắc môi trường của thành phố là moitruongthudo.vn.